Bước vào năm học mới cùng với gần 23,4 triệu học sinh, sinh viên trên cả nước, sáng ngày 5 tháng 9.
Học sinh trường tiểu học Phù Đồng, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã vinh dự đón đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đến dự lễ khai giảng năm học 2018-2019, đồng thời phát động tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu nhà trường cùng với việc giáo dục kiến thức pháp luật nói chung.
Cần nâng cao ý thức chấp hành luật lệ giao thông cho học sinh nhằm giảm đến mức tối đa tai nạn thương tích khi tham gia giao thông.
Năm học 2018-2019, ngành giáo dục đào tạo Đà Nẵng tiếp tục ổn định và phát triển.
Chú trọng nâng cao chất lượng giáo dục, xây dựng kỷ cương, nề nếp học đường và giải quyết các vấn đề bức xúc trong dư luận xã hội.
Dự lễ khai giảng tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng chúc mừng gần 6.000 tân sinh viên trúng tuyển vào trường.
Trong đó có 272 tân sinh viên là con em các dân tộc ít người, anh hùng, chiến sĩ cách mạng có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm học 2018-2019, nhiệm vụ đặt ra cho giáo dục nước ta rất nặng nề.
Phó Thủ tướng đề nghị tập thể cán bộ thầy cô giáo của nhà trường.
Tích cực đổi mới chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy, triển khai mạnh mẽ các giải pháp phát triển đội ngũ giảng viên có phẩm chất chính trị.
Trình độ cao, sớm hoàn thành đề án thí điểm tự chủ không có cơ quan chủ quản, phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Trí tuệ, tài năng của tập thể lãnh đạo, các thầy cô giáo, sinh viên, học viên để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng năm học 2018-2019 của trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng, thành phố Phúc Yên.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích trong học tập.
Rèn luyện mà ngành giáo dục tỉnh Vĩnh Phúc và trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng đã đạt được trong những năm vừa qua.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tập thể thầy cô giáo, học sinh trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng nỗ lực hơn nữa trong dạy và học.
Chú trọng trang bị kiến thức toàn diện, đặc biệt là những kiến thức, kỹ năng mềm cho học sinh.
Tiếp tục đầu tư hiện đại hóa cơ sở vật chất theo hướng đồng bộ hiện đại.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong dạy học và quản lý giáo dục trung học.
Năm học 2017-2018, nhà trường có 77 cán bộ, giáo viên, trong đó giáo viên có trình độ thạc sĩ chiếm 42%.
Đây là tỷ lệ cao so với các trường trung học phổ thông trong toàn tỉnh và cả nước.
Tại tỉnh Hải Dương, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã về dự lễ khai giảng năm học mới 2018-2019.
Tại trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã biểu dương những thành tích mà các thế hệ thầy và trò nhà trường đạt được.
Năm học 2018-2019 là năm học tiếp tục thực hiện chủ trương đổi mới căn bản và toàn diện hệ thống giáo dục.
Phó Chủ tịch nước mong muốn ngành giáo dục và đào tạo nói chung, trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.
Phải góp phần đào tạo những chủ nhân tương lai của đất nước có phẩm chất đạo đức tốt.
Trình độ chuyên môn vững vàng, ngoại ngữ, tin học tốt, có khả năng sáng tạo, nhiệt huyết.
Tinh thần lao động say mê, dám đương đầu với những khó khăn thử thách.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao 15 suất học bổng cho các em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn.
Viết lưu bút tại phòng truyền thống và trồng cây lưu niệm tại sân trường Trung học phổ thông Tứ Kỳ.